Tại Hà Nội, Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam và Cổng thông tin điện tử Nhân đạo Quốc gia 1400 phối hợp phát động chương trình nhắn tin.
Chung tay xoa dịu nỗi đau da cam 2019 với thông điệp "Mỗi tin nhắn một tấc lòng với nạn nhân chất độc da cam".
Với cú pháp da cam gửi 1409, mỗi tin nhắn sẽ góp phần ủng hộ 20.000 đồng cho các nạn nhân và gia đình nạn nhân nhiễm chất độc da cam.
Giúp các nạn nhân và gia đình vượt lên nỗi đau, có thêm động lực vươn lên trong cuộc sống.
Ngoài hình thức nhắn tin qua cổng thông tin nhân đạo 1400, chương trình cũng kêu gọi các cá nhân và tổ chức ủng hộ bằng nhiều hình thức khác.
Toàn bộ số tiền ủng hộ được sử dụng để hỗ trợ nuôi dưỡng, khám chữa bệnh, cấp thuốc, học nghề và sửa chữa nhà cho các nạn nhân chất độc da cam.
Chương trình nhắn tin chung tay xoa dịu nỗi đau da cam được bắt đầu triển khai từ năm 2011.
Sau 8 năm triển khai, chương trình đã thu được tổng số tiền gần 20 tỷ đồng.
Đây là một con số ấn tượng trong bối cảnh kinh tế đất nước và đời sống nhân dân còn nhiều khó khăn, đồng thời phản ánh tình cảm và trách nhiệm của hàng triệu người dân Việt Nam và nhân dân các nước trên thế giới dành cho các nạn nhân chất độc da cam tại Việt Nam.